các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày hôm nay, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết thông tin đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Về việc 12 tài xế xe ôm công nghệ giao hàng dương tính với SARS-CoV-2 là không chính xác.
Công an quận 7 đang phối hợp với các đơn vị chức năng truy tìm người đăng thông tin không đúng sự thật này.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một đoạn thông tin đăng tải trên Facebook rằng.
Công an quận 7 phát hiện 12 tài xế xe ôm công nghệ giao hàng dương tính với SARS-CoV-2.
Đoạn thông tin trên được chia sẻ nhanh khiến nhiều người bất an.
Công an quận 7 cho hay, trong hai ngày 23 và 24 tháng 7, lực lượng y tế phối hợp với công an quận.
Kiểm tra hơn 1.000 tài xế xe ôm công nghệ giao hàng và người dân lưu thông qua các chốt kiểm dịch trên địa bàn quận.
Phát hiện 18 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 3 tài xế xe ôm công nghệ.
Những trường hợp dương tính đã được đưa đi cách ly, các vị trí mà người này có mặt đều được khử khuẩn.
Đoạn thông tin đăng tải trên mạng xã hội là không đúng sự thật.
Lại thêm một trường hợp vượt chốt kiểm tra y tế phòng chống dịch covid.
Vụ việc xảy ra tại cửa ngõ ra vào tỉnh Cà Mau trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Tắc Vân.
Thành phố Cà Mau vào trưa ngày hôm nay.
Đối tượng là Hứa Như Đăng, sinh năm 1979.
Vào trưa ngày 25 tháng 7, Đăng điều khiển xe từ hướng Bạc Liêu về Cà Mau.
Khi phát hiện Đăng, lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra y tế.
Nhưng đối tượng vẫn tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã đuổi theo, chặn được người và phương tiện.
Trong lúc làm nhiệm vụ, nhiều lần đang hù dọa là nghiện ma túy và đang nhiễm HIV giai đoạn cuối.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phối hợp cùng đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra y tế.
Và đưa Đăng đi cách ly tập trung 14 ngày.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.